Hà Nam có hai tuyến giao thông đường thủy chính là sông Hồng và sông Đáy với gần 200 km của hai tuyến giao thông này.
Với hơn 10 bến đò ngang đang hoạt động, hàng ngày có hàng trăm lượt phương tiện thường xuyên qua lại tại các bến đò.
Việc bảo đảm an toàn cho các hành khách thì hầu như chưa được các chủ phương tiện quan tâm.
Nguy cơ sự cố có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại bến đò ngang thôn Trung Hiếu, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm.
Hàng ngày có khá nhiều lượt người và phương tiện giao thông qua lại nơi đây.
Nhưng người dân lại không thực hiện việc mặc áo phao cứu sinh.
Nhằm hạn chế tối đa những rủi ro khi tham gia giao thông đường thủy.
Đặc biệt là trong mùa mưa lũ, rất cần sự vào cuộc của các cấp, các ngành và chính quyền địa phương.
Trong mùa mưa thì cũng tăng cường công tác kiểm tra, phối hợp cùng với lại lực lượng công an.
Thì thường xuyên kiểm tra các bến đò.
Thứ nhất là về kiểm tra các nội quy là xem có dán nội quy ở chỗ cái lán chờ không.
Và khi kiểm tra về các cơ sở vật chất, ví dụ như về đò, về phao bơi và đảm bảo để khi an toàn cho khách đi đò.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chính quyền các cấp, các ngành.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam cần kiên quyết xử lý đối với các chủ phương tiện.
Cũng như người tham gia giao thông đường thủy không chấp hành quy định về bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.